Ngày 29 tháng 6, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tới thăm và dự lễ trao tặng phòng học tin học cho gần 500 học sinh, thầy cô giáo, trường tiểu học và trung học cơ sở xã Tân Thịnh, thành phố Yên Bái.
Phát biểu tại lễ trao tặng, đồng chí Phùng Quốc Hiển tin rằng phòng tin học trị giá 360 triệu đồng sẽ tạo điều kiện cho các em học sinh có nhiều cơ hội và điều kiện tiếp xúc với tin học.
Phục vụ việc học tập, mở mang kiến thức thông qua mạng Internet, đồng thời mong muốn giáo viên các trường tiếp tục phấn đấu học tập, nâng cao trình độ.
Nghiên cứu ứng dụng công nghệ thông tin và công tác giảng dạy, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục của tỉnh trong thời gian tới.
Chúc thầy và trò nhà trường dạy tốt, học tốt, xứng đáng là trường kiểu mẫu, tiên tiến của thành phố Yên Bái cũng như của tỉnh Yên Bái.
Đồng thời đề nghị lãnh đạo tỉnh Yên Bái tiếp tục quan tâm đến sự nghiệp giáo dục và đào tạo.